Tại Mỹ, thống đốc của bang New York vừa tuyên bố tình trạng khẩn cấp trong bối cảnh số bệnh nhân nhiễm COVID-19 đang tăng theo cấp số nhân.
Đây là bang thứ tư của Mỹ ban bố tình trạng khẩn cấp trong vài ngày trở lại đây.
Đến nay, bang này đã có thêm 20 người xét nghiệm dương tính với COVID-19, nâng tổng số ca nhiễm trên toàn tiểu bang lên con số 76 người.
New York đang tăng cường xét nghiệm để phát hiện các trường hợp nhiễm mới.
Nhiều trường hợp bị nghi ngờ nhiễm bệnh đã được cách ly bắt buộc, thay vì tự cách ly như trước đây.